Trong những ngày này, ô nhiễm không khí có lẽ là cụm từ được người dân tại các thành phố lớn.
Đặc biệt là Hà Nội quan tâm nhất.
Liên tục những chỉ số về chất lượng không khí ở mức nguy hại được cập nhật.
Mới đây, Tổng cục Môi trường, Bộ Tài nguyên và Môi trường cũng lên tiếng.
Diễn biến ô nhiễm không khí ở Hà Nội kéo dài liên tục trong những ngày vừa qua.
Thậm chí nhiều ngày chất lượng không khí đã suy giảm xuống mức ngưỡng sâu.
Theo số liệu từ 13 trạm quan trắc tự động trên địa bàn thành phố Hà Nội.
Trong nhiều ngày, chỉ số bụi mịn PM 2.5 liên tục tăng.
Đặc biệt trong các ngày từ 25 đến ngày 29 tháng 9.
Toàn bộ các trạm đều có nồng độ bụi mịn PM 2.5 vượt quy chuẩn quốc gia.
Bên cạnh đó, chỉ số chất lượng không khí AQI của Hà Nội trong tháng 9.
Có 5 ngày ở mức độ trung bình, phần lớn thời gian ở mức độ kém.
Và đặc biệt vào ngày 29 tháng 9, chỉ số AQI của Hà Nội ở mức trên 200.
Là mức xấu, nguy hại tới sức khỏe.
Tổng cục Môi trường nhìn nhận trong tháng 9, nồng độ bụi mịn PM 2.5 tăng mạnh.
So với các tháng trước và mức độ ô nhiễm không khí tại Hà Nội tăng hơn so với cùng thời điểm các năm trước. Về nguyên nhân thì chúng tôi cũng nhận định rằng là bên cạnh các nguyên nhân.

Các khoảng thời gian ghi nhận giá trị bụi mịn PM 2.5 tăng và duy trì ở mức cao.
Thường vào thời điểm từ 0 giờ đêm đến 6 giờ sáng.
Do nhiệt độ thấp nên khả năng phát tán các chất ô nhiễm kém hơn.

Tuy nhiên thì khi mà có những thay đổi về thời tiết theo hướng là thuận lợi hơn để làm.
Giúp phát tán, pha loãng các chất ô nhiễm thì có thể tình hình này sẽ được cải thiện dần dần.
Đặc biệt là khi mà các hoạt động đốt rơm rạ người dân cũng sẽ dần giảm đi.
Tổng cục Môi trường khuyến cáo người dân, đặc biệt là trẻ em, người lớn tuổi.
Phụ nữ mang thai, người mắc các bệnh về hô hấp nên hạn chế ra bên ngoài.
Tham gia giao thông và các hoạt động ngoài trời.
Trường hợp có nhu cầu cần ra ngoài, cần đeo khẩu trang và kính mắt.